Chủ cái nạn nhân này. Chồng cũ và người bạn trai kém tuổi hiện tại của nạn nhân là hai trường hợp đầu tiên được đưa vào diện tình nghi.
Thế nhưng qua xác minh thì cả hai đều có chứng cứ ngoại phạm.
Cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng diện nghi vấn.
Theo đó, tất cả những nam công nhân sống cách hiện trường vụ án bán kính 1 km phải cung cấp thông tin về thời gian biểu.
Đêm mùng 4 rạng sáng ngày mùng 5 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan điều tra còn đặc biệt lưu tâm tới số người mới xuất hiện tại địa phương, bao gồm cả người lần.
Đầu có mặt và những người vốn sinh ra lớn lên ở Ba Lòng nhưng đi kinh tế mới nay trở về thăm thân. Lực lượng trinh sát của phòng hình sự và đội cảnh sát hình sự công an huyện là tập trung rà soát tất cả bãi thôn ở xã thì cũng xác định trên 20 đối tượng.
Đối tượng mà hình sự trên địa bàn á, qua mình rà soát thì thấy có những biểu hiện rất bình thường.
Quay qua tập trung cái đối tượng từ địa bàn khác đến.
Trong đó có ba là có Lương Thanh Hoàng và hai người anh của Hoàng.
Thì ban chuyên án cũng để ý tập trung vào cái vấn đề đó.
Hoàng trước đây là ở tại đó.
Sau giải phóng là Hoàng với gia đình vào.

Hai người anh ra đây làm ăn và cũng thăm người thân.
Khi rà soát mà xác định có ba đối tượng lạ xuất hiện.
Thì là ban chuyên án là tập trung là lấy các mẫu để mà giám định ADN và xác minh đối tượng.
Ba đối tượng bị triệu tập đến cơ quan công an để lấy lời khai gồm Lương Thanh Chương, sinh năm.
Cả ba cùng sinh ra và lớn lên ở xã Ba Lòng, nhưng đã chuyển đến sinh sống ở xã Hắc Dịch.
Huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nay là phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu từ nhiều năm.
Trong đó, Lương Thanh Hoàng và Lương Thanh Chương là hai anh em ruột.
Còn Nguyễn Văn Hoàng là anh rể của Hoàng và Chương.
Trong đó chỉ có Lương Thanh Chương và Nguyễn Văn Hoàng đến trình diện cơ quan công an.
Còn Lương Thanh Hoàng thì không một người thân nào ở xã Ba Lòng.
Thậm chí là cả người anh rể và cậu em ruột biết anh ta ở đâu.
Sau 7 giờ sáng ngày 5 tháng 8 năm 2007.
Xác minh tại nơi cư trú của Lương Thanh Hoàng ở Bà Rịa Vũng Tàu thì anh ta hiện vắng mặt.
Đặc biệt, thông tin từ phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, Lương Thanh Hoàng có một tiền án về tội hiếp dâm.
Năm 2000, bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tuyên phạt 30 tháng tù giam.
Bà Phan Thị Lê, dì ruột và là một trong những người thân của Lương Thanh Hoàng tại thôn Đá Nổi, xã Ba Lòng.
Khai với cơ quan điều tra rằng ba anh em của Hoàng đến tá túc tại nhà bà để tìm việc làm nhưng không được như ý.
Nên cả ba người dự định đến ngày 5 tháng 8 sẽ trở lại Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong ngày 4 tháng 8, anh em Hoàng có đến uống rượu tại nhà nhiều người quen trong thôn Đá Nổi.
Tối cùng ngày thì người anh rể và người em tên Chương về ngủ sớm.
Còn Lương Thanh Hoàng phải đến 22 giờ mới về, nhưng không vào trong nhà mà ngủ ngoài hiên.
Sáng sớm ngày mùng 5 tháng 8.
Khi bà Lê nghe tin dữ về người hàng xóm.
Sống cách nhà 1 km.
thì Lương Thanh Hoàng vẫn nằm ngủ ở hiên nhà.
Sáng sớm thì tôi nghe ngoài nữa là họ vô thẳng đường họ xôn xao là con nó bị giết.
Thì bà tôi mới kêu hẳn nó là.
Giờ cho y đi coi đây ai giết con bé ngoài mà.
Hanphong jai.
Thì hắn một cái con đuôi ở trần.

thì ra là hắn đừng nói đỏ

Dừng xe đứng đầu chiếc xe.
Còn tôi đứng sau đuôi.
Tôi quanh lui để coi cho tận tường nữa.
Thì bà hắn đi mua thì tôi chẳng biết.
Kết thúc quá trình thẩm vấn và xác minh thời gian biểu.
Cũng như lời khai của người anh rể tên Hoàng.
Và người em tên.
Cơ quan điều tra đã rút tên hai trường hợp này khỏi diện nghi vấn để dồn sự tập trung vào Lương Thanh Hoàng.
Toàn bộ bà con của Lương Thanh Hoàng ở xã Ba Lòng nói riêng và tỉnh Quảng Trị nói chung đã được lên danh sách để xác minh.
Tôi và đồng chí Việt là được ban chuyên án là phân công là lên ở thị trấn, địa bàn thị trấn để rà soát. Đến cái tiệm vàng của anh Hùng, trung tâm thị trấn. Và làm việc thì anh Hùng cung cấp là đối tượng Lương Thanh Hoàng là tới bán một cái nhẫn vàng 5 phân. Vì Hùng nó biết Hoàng này, là hồi xưa là Hùng với Lương Thanh Hoàng là bạn với nhau, cùng ở quê, nó biết. Thông tin do chủ tiệm vàng cung cấp càng củng cố thêm niềm tin của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Về việc Lương Thanh Hoàng có liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại thôn Đá Nổi.
Sáng ngày 5 tháng 8 năm 2000.

Tiếp tục lần theo manh mối về Lương Thanh Hoàng thì ban chuyên án nắm được thông tin.
Anh ta có ghé nhà một người bà con ở thị trấn Krông Klang trước khi di chuyển đến huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.

Nhưng khi các trinh sát có mặt tại hai địa điểm trên thì Hoàng đã biến mất mà không để lại một dấu vết nào.
Thời điểm năm 2007, giao thông ở xã Ba Lòng nói riêng và tỉnh Quảng Trị chưa được thuận tiện như bây giờ.
Đã vậy, thời điểm xảy ra vụ án lại đúng vào mùa mưa lũ nên việc di chuyển của các trinh sát gặp vô vàn khó khăn.
Hệ thống camera an ninh ngày đó cũng chưa phổ biến, các phương tiện thông tin liên lạc cũng rất hạn chế, nên chủ yếu thông tin từ đối tượng mà các trinh sát có được là do người dân cung cấp.
Thành ra trong nhiều tình huống, khi trinh sát tới nơi thì đối tượng đã cao chạy xa bay.
Việc chưa bắt được Lương Thanh Hoàng đã phủ lên toàn bộ xã Ba Lòng.
Bầu không khí ảm đạm, hoang mang, lo sợ suốt nhiều tháng sau khi vụ án xảy ra.
Bắt được hung thủ thì là dân là rất hoang mang.
Sợ là đêm khuya thì về làm can. Đó. Sợ quay ngược lại làm can.
Tối là sợ lắm, không dám đi ra khỏi nhà.
Nhà mua ở nhà nấy thôi.
Tổng hợp các lời khai của các nhân chứng, trong đó có người thân của Lương Thanh Hoàng và là người chủ tiệm vàng tên Hùng.
Đặc biệt là sự biến mất của Hoàng tại thời điểm vụ án xảy ra.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị có cơ sở để tin rằng anh ta là đối tượng đã sát hại chị Đinh Thị Lan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục ra quyết định truy nã số 02 QĐ TN TC 14 đối với bị can Lương Thanh Hoàng về tội danh giết người cướp tài sản.
Cùng ngày, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị đã xác lập chuyên án truy xét lấy bí số 175G để triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm truy bắt đối tượng truy nã Lương Thanh Hoàng.
Ban chuyên án đã truy quân ra nhiều tỉnh thành trên cả nước, trong đó tập trung chủ yếu vào các địa bàn Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Tại Quảng Trị, tại huyện Đắk Rông, ban chuyên án còn phân công nhiều mũi trinh sát cài cắm tại một số huyện có đường biên giới sát với nước bạn Lào, phòng trường hợp Lương Thanh Hoàng vượt biên.
Tuy nhiên, do địa bàn khu vực phía Nam rộng, cộng với việc Lương Thanh Hoàng có phần lớn thời gian sinh sống tại đây, nên thông thuộc địa bàn, thành ra trong nhiều năm, hành tung của đối tượng vẫn là một ẩn số đối với cơ quan điều tra.

tuy nhiên do địa bàn khu vực phía nam rộng bàn chuyên án còn phân công nhiều mũi trên sát cày cắm tại một số huyện có đường biên

tuy nhiên do địa bàn khu vực phía nam rộng bàn chuyên án có đường biên
Hiện lấy lời khai ban đầu đối với ông Nguyễn Thế Điểm, nhân chứng sống sót duy nhất của vụ cháy. Cái lời khai ban đầu thì là vụ việc thì được ông Điểm cung cấp là khi mà bà Liễu là người sống cùng ông Điểm đang đổ xăng thì ông bà Lợi sang mua gà và hút thuốc, đã búng điếu thuốc vào về phía bà Liễu đang đổ xăng dẫn đến hỏa hoạn.
Có thể mô tả lại tình huống như sau.
Ông Điểm đang ngồi trong nhà, bà Liễu đổ xăng vào xe máy ngoài sân thì ông bà Lợi là hàng xóm sang mua gà.
Ông Lợi đứng gần xe máy, lúc bà Liễu vẫn đang đổ xăng, tàn thuốc lá đã rớt xuống bắt cháy và ngọn lửa bùng lên.
Bình xăng bị nổ. Ông Điểm giật mình bỏ chạy ra ngoài thoát thân.
Ba người còn lại chạy ngược vào trong nhà dẫn đến bị cháy và tử vong.
Ở lời khai ban đầu của ông Điểm, các điều tra viên đã nhận ra một số tình tiết hết sức vô lý và đặt ra câu hỏi.
Tại sao ông Điểm ở trong nhà lại có thể thoát thân chạy ra cửa?
Tại sao ba người ở ngoài cửa thì thấy cháy lại chạy ngược vào trong nhà?
Vì khi đám cháy nó bùng lên như thế thì điểm từ trong nhà không thể chạy được ra ngoài, cái cửa rất nhỏ, rất hẹp.
Nếu mà có cháy như thế thì Điểm sẽ là người ở bên trong mà sẽ cùng với các nạn nhân là cùng sẽ là cùng bỏ mạng cùng các nạn nhân, chứ không thể nào mà chạy thoát được cái lối đấy.
Một cái tình tiết, đây là một cái tình tiết rất quan trọng, là cái lời khai của ông.

Vì là khi điểm khai là ông bà Lợi này đều ở cửa và điểm khai là khi mà cháy thì ông bà Lợi lại chạy vào trong nhà.
Thì cái này nó ngược hoàn toàn với tâm lý của con người.
Mình đánh giá nó không phù hợp với tâm lý con người, bởi vì là tìm sự sống thì phải chạy ra ngoài.
Cái người con gái của ông bà Lợi là người gần như đầu tiên phát hiện ra đám cháy.
Thì khi phát hiện ra thấy cháy thì chỉ thấy mỗi điểm là nằm ở ngoài, còn ngoài ra thì không thấy một tiếng.
Kêu cứu gì của bà Liễu và ông bà Lợi.
Bình thường lúc mới phát cháy thì nạn nhân vẫn còn có ý thức, chưa thể ngất ngay hay tử vong ngay được.
Phản ứng sinh tồn là phải chạy và kêu cứu.
Nhưng ở đây, ba nạn nhân lại không có một lời kêu cứu nào, chỉ có ông Điểm chạy và kêu cứu.
Này là cái nhà bị cháy thì ông bà này là không phải là vợ chồng.
Trong cái lối đi vào cái ngõ đó là chỉ có.
Hai nhà thôi, là nhà ông Điểm bà Liễu và nhà hai ông bà Lợi.
Hai nhà không có lối tắt, vì vậy ông bà Lợi muốn sang nhà ông Điểm thì phải đi bằng đường cổng chính.
Tuy nhiên, một người dân cho biết bản thân ông là một trong những người phát hiện ra đám cháy đầu tiên.
Và khi ông đến gần thì cổng nhà bị khóa trái phía trong.
Các đồng chí cán bộ phòng cháy chữa cháy phải phá cửa mới vào được.
Đi cứu hỏa lúc ấy là cổng cái hang còn đang khóa.
Trong khi đó cái cổng kia là không biết ai phá thì tôi không biết.
Nhưng mà lúc tôi khi tôi đi vào cùng đông người vào là lúc đấy là có một cái xe máy ở đấy.
Như vậy, câu hỏi đặt ra là ông Bảo Lời vẫn đang ở bên trong mua gà.
Vì sao cổng nhà phải khóa trái?
Những nghi vấn liên tiếp xuất hiện khi cơ quan điều tra tiếp cận sâu vào hiện trường.
Và phát hiện nhiều điểm bất hợp lý.

Có cái bản năng để tìm sự sống.
Có nghĩa là sẽ có những cái động tác tư thế nó khác nhau.
Chứ không thể nào cũng giống hệt nhau.
Là đều nằm ngửa.
Vì theo quy luật thông thường của một con người.
Khi giáp ranh giữa cái sống cái chết.
Thì mọi người đều tìm hướng để tìm lối sống cho mình.
Thì với sức khỏe của mỗi con người khác nhau.
Thì không thể có việc là các nạn nhân nằm chết trong một tư thế giống nhau được.
Vị trí của ba nạn nhân. Đấy. Nằm.
Đấy, làm rất là ngay ngắn như là một cái sự sắp đặt.
bởi vì ở trong cái hiện trường đó
Nó có những cái lối thoát.
Nếu như bình thường.
Thì có thể người ta sẽ.
Nếu mà ở một cái trạng thái bình thường.
Thì khi mà cháy theo cái dạng sự cố đó.
Thì người ta có thể có những cái lối thoát.
có thể thoát vào đường hai
Hoặc là thoát vào phía trong.
Thì tại sao lại không không được?
Mà tình trạng tự thi nó rất là.
Nó như kiểu sếp ấy.
Thế thì với những căn cứ khoa học như thế thì.
Ngay trong đêm.
Chúng tôi họp ban chuyên án.
Đánh giá luôn.
Đánh giá luôn là.
Có cơ sở đánh giá là.
Ba nạn nhân này.
Thống nhất lúc đấy đưa ra một giả thuyết.
Điều tra ở đây.
Theo cái hướng.
Là vụ án hình sự.
Chứ không dừng lại.
Ở một cái sự cố.
Như ông Điệp.
Không khai nữa.
Là nạn nhân.
Và cũng là nhân chứng duy nhất của vụ cháy.
Lời khai của ông Điểm.
Lại có.
Điểm bất hợp lý.
Với hiện trường.
Cơ quan điều tra xác định.
Đây là một vụ án mạng.
Và Nguyễn Thế Điểm.
Chính là đối tượng tình nghi số 1.
Binh Việt Điêu Miến.
Là nơi cái đối tượng.
Cơ quan điều tra đang nghi.
Là cái đối tượng vụ án này.
Đang cấp cứu.
Hoặc tại bệnh viện Y học cổ truyền.
Thì quá trình.
Tiếp cận cái đối tượng này.
Hiện là đối tượng.
Cơ quan điều tra.
Thế là đối tượng.
So với người thông thường.
Thì từ cái nhận định.
Và đặc biệt.
Từ kinh nghiệm.
Điều tra các vụ trọng án.
Thì chúng tôi có thể.
Chúng tôi thấy.
Là với một người thông thường.
Mà nếu như.
Trực tiếp chứng kiến.
Những cái vụ.
Đặc biệt là có nhiều người chết này.
Thì ám ảnh.
Và ảnh hưởng.
Đến thần kinh.
Thì khả năng là ngủ.
Ngủ say này là rất thấp.
Thì chúng tôi nhận định là.
Về cái đối tượng này.
Đối tượng thực hiện.
Cái.
Sau khi về trụ sở.
Cơ quan điều tra tiếp tục lấy lời khai lần thứ hai.
Đối với ông Nguyễn Thế Điểm.
Giải thích về chiếc cổng nhà ông bị khóa bên trong.
Khi mà vợ chồng ông Lợi đến mua gà.
Vẫn ở trong đó.
Ông Điểm cho biết.
Lúc ông đi về.
Nên tiện tay khóa lại.
Còn việc lúc cháy.
Tại sao mọi người không kêu cứu?
Mà lại chạy vào trong nhà.
Thì ông không biết.
Và ông Điểm vẫn một mực cho rằng.
Bà Liễu đang đổ xăng vào bình xe máy ở ngoài sân.
Thì vợ chồng ông Lợi đứng cạnh chờ mua gà.
Ông Lợi hút thuốc.
Nên làm bùng cháy xe máy.
Dẫn đến nổ bình xăng.
Điệp ấy.
Ông ấy khai là.
Cái nguyên nhân là do.
Xong bà Liễu bà ấy mở cái bình xăng.
Chai sang vải.
Và trẻ ung lợn.
Ông ấy hút thuốc lào.
Thì không may bay cái tàn.
Thì nó bắt là như vậy.
Nhưng thực tế là cái xe đó.
Là xe ở ngoài cửa.
Chứ không ở trong nhà.
Nhưng mà khi chúng ta.
Chúng tôi ở hiện trường.
Thì là cái lắp đường sắt.
Sống còn nguyên vẹn.
Ở đây chúng ta có thể khẳng định.
ngay đây là một cái vấn đề
Lời khai giả dối.
Bởi vì nó không có lý do gì.
Mà nắp bình xăng đang mở.
Mà xăng cháy.
Mà lại tự nhiên lại quay lại lắp lại cái bình xăng một cái tư thế nguyên vẹn như vậy, nó vẫn còn nguyên, chứ không có chuyện mà xăng nó.
Ở đấy rồi mà đấy ông ấy thò tay.
Nắp cái bình xăng ấy lại được.
Ông Điểm đã không thể giải thích.
Cho sự bất hợp lý này.
Ông cho rằng.
Bà Liễu lúc đó.
Đã đóng nắp bình xăng lại.
Và vẫn quả quyết đám cháy xuất phát.
Đầu tiên từ chiếc xe máy của bà Liễu.
Cái điểm xuất phát cháy.
Xác định không phải từ ngoài vào.
Mà lại từ trong nhà.
Lan ra ngoài.
Và lan ra các phía.
Đó là những cái.
Mà để cho chúng tôi đặt ra một dấu hỏi.
Tại sao lại có cái sự cung cấp thông tin?
Nó trái ngược với lại cái.
Thực tế ở hiện trường mà chúng tôi được tiếp cận.
Xác định ngay là cái điểm xuất phát cháy.
Là nó ở phía trong nhà.
Nó cháy từ phía trong.
Và ở vị trí cũng khẳng định luôn lúc đó.
Tại hiện trường.
Là cháy ở cái khu vực.

nhìn những cái sản phẩm cháy

Qua được.
Những cái lời khai nhân chứng.
Tại hiện trường.
Thì được xác định là lúc 8 giờ.
Là con trai của ông bà Nậm.
Nó cung cấp là lúc 8 giờ.
Đến mua đồ ăn sáng cho bố mẹ.
Thì đã không thấy bố mẹ ở nhà.
Và đến 11 giờ thì quay lại.
Thì cũng không thấy bố mẹ đâu.
Gọi điện thoại cho.
Cho bà Lợi thì máy vẫn đổ chuông.
Máy vẫn đổ chuông.
Nhưng sau đó thì đến.
Tầm 11 giờ 20 thì.
Người dân phát hiện ra cháy.
Thì lúc đấy là máy điện thoại đã bị tắt.
Hôm sáng xuống tầm 8 giờ sáng em xuống.
Thế em thấy khóa cửa, em gọi không thấy đâu cả.
Thế em điện cho anh Dũng.

thế ông ấy mới phi xuống
thế ông ấy mình mới phi xuống
Ông mới bảo ông xem.
trái từ đêm thôi

Thì chị Phong có kể lại là.
từ lời khai của con trai nạn nhân
Nghĩ nhà người nhà mình bên đấy. Từ lời khai của con trai nạn nhân.
Có thể nhận định hai vợ chồng ông bà Lợi.
Đã gặp nạn hoặc bị sát hại trước.

Chính vì thế, khi anh đến, bố mẹ không có nhà.
Thì không liên lạc được. Khoảng thời gian từ 6 giờ đến 11 giờ, tính từ lúc ông Điểm nói là rời nhà đi tập thể dục cho đến khoảng 11 giờ trưa thì ông Điểm về nhà được một lúc thì phát cháy.
Trong khoảng 4,5 tiếng đó, ông Điểm khai mình tập thể dục. 30 phút sau đó ngồi uống nước ở một quán quen tầm 15 phút rồi ra về.
Ông xem đi, đoạn đường từ nhà ông đến cái cửa hàng của nhà cháu ông chỉ có 3 km. Nếu ông đi bình thường bằng xe đạp chỉ khoảng 10 đến 15 phút. Ông chỉ có được 3 km mà ông đi trong vòng 3 tiếng đồng hồ, ông giải thích việc nào? Ông thấy bất hợp lý không? Tôi vừa đi vừa ngắm cảnh thì tôi không biết được. Trong cái buổi sáng hôm đấy là điểm đi từ.
Nhà điểm ra đến chỗ quán nước, xong rồi đi từ quán nước quay lại nhà.
khoảng cách rất là đẹp
Rất là ngắn, nó chỉ khoảng tầm 3 cây số thôi nhưng mà đi mất 4 đến.
5 tiếng. Có những cái điểm đồng chí Nam đi cái hướng đồng chí Cường, đồng chí làm cái nhiệm vụ.
Để tìm chứng cứ đấu tranh với lời khai bất hợp lý của ông Điểm.
Một tổ trinh sát được cử đi trích xuất toàn bộ camera của nhà dân nằm trên trục đường ông Điểm đã đi.
Trong khoảng thời gian tới, lúc đi ra khỏi nhà cho đến khi trở về để xác định thời gian có phù hợp với lời khai của ông hay không.
Kết quả cho thấy, trong khoảng thời gian từ hơn 6 giờ 30, ông Điểm có ra khỏi nhà, sau đó vào một cửa hàng bán sắt vụn khoảng một phút, rồi tiếp tục.
Ghi nhận tại camera của một nhà dân cho thấy.
Ông Điểm từ lúc đi qua camera cho đến khi về mất khoảng thời gian là 35 phút.
Ông Biển từ khi rời nhà cho đến khi về là khoảng hơn 45 phút.
Điều đó chứng tỏ rằng trong khoảng từ 8 giờ đến 11 giờ lúc nhà phát cháy, ông Điều đang ở nhà.
Khi mà đấu tranh với ông Điểm về sự bất hợp lý trong lời khai của ông cùng với chứng cứ thu được từ ca ra của nhà dân.
Ông Điểm đã im lặng và không thể giải thích được khoảng thời gian.
Từ 8 giờ đến 11 giờ trước khi đám cháy xảy ra.
Ông đã làm gì?
Cùng với đó, thông tin từ các trinh sát báo về có rất nhiều tình tiết chứng cứ.
Cho thấy ông Điểm là thủ phạm gây ra vụ cháy và hé lộ nguyên nhân ẩn giấu phía sau cái chết oan uổng của ba nạn nhân.
Là một người bạn của bà Lợi.
Thì có được nghe bà Lợi bà ấy kể lại về việc.
Việc là ông Điểm và bà Liễu này thường xuyên có mâu thuẫn hay xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Va chạm xô xát với nhau thì ông bà Lợi có nhiều lần sang can ngăn.
Và ông Điểm này có đe dọa là nếu mà lần sau thằng can ngăn nữa thì Điểm sẽ đánh cả ông bà Lợi.
Trả lời câu hỏi vì sao ông Điểm và bà Liễu hay xảy ra xô xát, ông Điểm cho rằng ông và bà Liễu có ở cùng nhau, bà Liễu hay cờ bạc lô đề lại nợ nần, có lần còn cắm cả xe máy của ông. Có đôi lần ông cũng mất bình tĩnh và đánh bà Liễu. Từ thông tin bạn của bà Liễu cung cấp và lời khai của ông Điểm có thể đưa ra giả thuyết.
Ông Điểm và bà Liễu đang xô xát. Vợ chồng ông Lợi sang can ông Điểm đã đánh cả ba người dẫn đến tử vong. Để che giấu hành vi.
Ông Điểm dùng xăng phóng hỏa tạo hiện trường giả, cháy do nổ bình xăng. Nếu giả thuyết.

có đôi lần ông cũng mất bình tĩnh và đánh bà liễu

Và so sánh với mẫu máu của ba nạn nhân. Kết quả cho thấy mẫu máu thu được trùng khớp với mẫu máu.
Của nạn nhân Nguyễn Thị Lợi. Như vậy là giả thuyết.